Sau một thời gian tích cực điều tra, vào khoảng 16 giờ 30 phút ngày hôm qua 19 tháng 10, Công an tỉnh An Giang đồng loạt ra quân triệt xóa băng nhóm tội phạm nguy hiểm có tổ chức hoạt động theo kiểu xã hội đen do đối tượng Huỳnh Văn Tèo, sinh năm 1983, trú tại phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên cầm đầu.
Dưới sự chủ công của lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an tỉnh, các tổ công tác thuộc các đơn vị nghiệp vụ đồng loạt ra quân tiến hành bắt khẩn cấp các đối tượng gồm Huỳnh Văn Tèo sinh năm 1983, Dương Thành Phúc sinh năm 1983, Đỗ Thống Nhất sinh năm 1974 cùng trú tại thành phố Long Xuyên về các hành vi giết người, cố ý gây thương tích, bắt giữ người trái pháp luật, hủy hoại tài sản, gây rối trật tự công cộng và cho vay lãi nặng.
Khám xét nơi ở của các đối tượng.
Lực lượng công an thu giữ nhiều tăng vật có liên quan. Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an An Giang tiếp tục điều tra mở rộng.